Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Giang vừa ra quyết định khởi tố hình sự về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ trong vụ gian lận điểm thi xảy ra ở tỉnh này.
Thông báo của Cơ quan An ninh Điều tra Công an tỉnh Hà Giang chiều nay cho biết, ngày 11 tháng 7 năm 2018, kết quả điểm thi Trung học Phổ thông Quốc gia năm 2018 được công bố chính thức.
Qua thông tin phản ánh, nghi ngờ về điểm thi bất thường tại Hà Giang, ngày 13 tháng 7, Ban Chỉ đạo thi Trung học Phổ thông Quốc gia đã ban hành quyết định về việc thành lập tổ công tác của Ban Chỉ đạo thi Trung học Phổ thông Quốc gia.
Xét thấy có dấu hiệu vi phạm pháp luật, được sự hướng dẫn chỉ đạo của Tổng cục An ninh Bộ Công an ngày 19 tháng 7, căn cứ Điều 36, Điều 143 khoản 1, Điều 153 và Điều 154 Bộ Luật Tố tụng Hình sự.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Giang đã.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự để điều tra theo đúng quy định của pháp luật.